Một tòa nhà lịch sử, nơi được đánh giá mang vẻ đẹp tiêu biểu của kiến trúc Đông Dương.
Và nhiều quyết sách quan trọng cũng đã từng được đưa ra tại nơi đây.
Đó là trụ sở Bộ Ngoại giao hay còn được biết đến với tên gọi là nhà Trăm Mái.
Mới đây đã được tôn vinh là di tích quốc gia.
Với danh hiệu này, trụ sở Bộ Ngoại giao sẽ tiếp tục là công trình mang ý nghĩa lịch sử văn hóa.
Được thế hệ hôm nay cũng như mai sau bảo tồn và gìn giữ.
Công trình trụ sở Bộ Ngoại giao, Sở Tài chính Đông Dương trước đây được kiến trúc sư Ernest Hébrard.
Thiết kế năm 1924, khởi công xây dựng năm 1925 và hoàn thành năm 1925.
Mặt bằng công trình có hình chữ H, khối chính cao và rộng nhìn ra quảng trường Án Ngữ trục phố Chu Văn An.
Hội tụ với hai trục phố Điện Biên Phủ và Tôn Thất Đàm ngày nay.
Khối sau hẹp và thấp hơn nhìn ra không gian vườn, công viên lớn nay là Bắc Sơn.
Tòa nhà có bố cục quy hoạch theo quan niệm thành phố vườn thịnh hành thời bấy giờ.
Tòa nhà trụ sở Bộ Ngoại giao có hệ thống mái ngói nhiều lớp kiểu kiến trúc phương Đông được thiết kế tinh tế.
Đặc biệt là lầu mái lớn ở khối trung tâm mặt đứng chính cùng với lớp mái phân tầng.
Che cửa sổ và mái tiền sảnh, kiến trúc này kết hợp hài hòa với nhau tạo nên vẻ đẹp độc đáo.
Ngoài giá trị về kiến trúc, tòa nhà trụ sở Bộ Ngoại giao còn mang dấu ấn ý nghĩa về lịch sử.
Đây là công trình xây dựng địa điểm ghi dấu sự kiện mốc lịch sử quan trọng của dân tộc.
Gắn với anh hùng dân tộc, danh nhân, nhà hoạt động chính trị, văn hóa nghệ thuật khoa học nổi tiếng.
Có ảnh hưởng quan trọng đối với tiến trình lịch sử của dân tộc. Tại đây rất nhiều chủ trương, đường lối, chính sách.
ngoài giá trị về kiến trúc tòa nhà trụ sở bộ ngoại giao còn mang dấu ân ý nghĩa về lịch sử của dân tộc
ngoài giá trị về kiến trúc tòa nhà trụ sở bộ ngoại giao còn mang dấu ân ý nghĩa về lịch sử của dân tộc
Trùng tu di tích sẽ được tiếp tục phát huy. Ngoại giao Việt Nam đã và đang góp phần to lớn vào sứ mệnh thiêng liêng, bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Vào công tác vận động cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hướng về Tổ quốc.
Thực hiện chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Trụ sở Bộ Ngoại giao sẽ mãi là nơi để các nhà ngoại giao làm việc.
Cũng như đưa ra những quyết định quan trọng của đất nước với những giá trị lịch sử trường tồn.